Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ chuyên đề về xây dựng pháp luật tháng 8 năm 2018.
Các thành viên chính phủ đã nghe báo cáo và thảo luận về dự án luật đầu tư công sửa đổi và dự án luật sửa đổi bổ sung các luật có liên quan đến quy hoạch.
Việc xây dựng dự án luật sửa đổi, bổ sung các luật có quy định liên quan đến quy hoạch dựa trên các quan điểm, thể chế hóa chủ trương, đường lối của Đảng.
Bãi bỏ các quy hoạch về đầu tư phát triển hàng hóa, dịch vụ, sản phẩm được sản xuất cụ thể.
Hiện luật cũ đang quy định quá nhiều công đoạn, gây cản trở các hoạt động đầu tư kinh doanh.